Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa bắt quả tang ba đối tượng có hành vi mua bán tàng trữ hơn 4 tạ pháo các loại.
Vào ngày 8 tháng 1, công an huyện Cam Lộ đã bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Trường Khánh và Lê Quốc Hữu.
Khi đang bốc rỡ 145 hộp pháo các loại trên thùng xe ô tô.
Khám xét nhà của Khánh thu giữ thêm 67 hộp pháo các loại.
Quá trình điều tra mở rộng, lực lượng công an tiếp tục thu giữ thêm 21 hộp pháo các loại tại nhà của Nguyễn Minh Thành.
Tổng số pháo thu giữ là 233 hộp pháo các loại với tổng trọng lượng là trên 4 tạ.